Tổng thống Mỹ Donald Trump và Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc sẽ ký thỏa thuận thương mại Mỹ-Trung giai đoạn 1 tại thủ đô Washington sau hơn một năm căng thẳng thương mại.
Trước thềm lễ ký kết, giới chức Mỹ khẳng định thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 sẽ không có thỏa thuận giảm thuế áp đặt với hầu hết hàng hóa từ Trung Quốc.
Tuyên bố chung của Bộ Tài chính và đại diện thương mại Mỹ khẳng định không có thêm thỏa thuận giảm thuế trong tương lai.
Trước đó, hãng tin Bloomberg đưa tin mức thuế quan hàng tỷ đô la nhằm vào hàng hóa Trung Quốc vẫn sẽ được duy trì đến sau cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 tới, rồi sẽ được dỡ bỏ sau đó.
Các chi tiết của thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 dự kiến sẽ được công bố ngay sau khi Mỹ và Trung Quốc ký thỏa thuận tại Nhà Trắng.
Trong khi đó, số liệu báo cáo Hải quan Trung Quốc công bố ngày 14 tháng 1 cho biết, trong cả năm 2019, thặng dư thương mại của Trung Quốc với Mỹ đạt mức khoảng 295,8 tỷ đô la.
Giảm 8,5% so với mức kỷ lục 323,3 tỷ đô la ghi nhận năm trước đó.